Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Sáng nay 22 tháng 2 tại nhà Quốc hội, Bộ Ngoại giao, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội và Đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức tọa đàm tăng cường quan hệ đối tác giữa địa phương Việt Nam và Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko tới dự và phát biểu khai mạc tọa đàm.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu diễn ra sáng ngày 21 tháng 2.
Hai bên đã nhất trí đánh giá cao vai trò quan trọng giữa các địa phương trong tổng thể mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Với vai trò là người đại biểu đại diện của cử tri, nhân dân ở các địa phương.
Hai bên cần nỗ lực tìm kiếm các giải pháp hữu hiệu để khơi thông những ách tắc.
Rào cản cho sự hợp tác giữa địa phương với nhau.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Quốc hội Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để tạo mọi điều kiện và môi trường pháp lý thuận lợi.
Ủng hộ cho các bộ ngành và địa phương, tổ chức và doanh nghiệp hai nước thúc đẩy quan hệ hợp tác trong tất cả các lĩnh vực.
Vì sự phồn vinh và thịnh vượng của hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Về phần mình, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko cũng hoan nghênh mối quan hệ hợp tác giữa các địa phương.
Và bày tỏ mong muốn mối quan hệ này sẽ tiếp tục được thúc đẩy trong thời gian tới.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực mà hai bên đều có tiềm năng phát triển như dầu khí, du lịch, hợp tác thương mại và đầu tư.
Tại buổi tọa đàm, nhiều ý kiến đại diện các tỉnh, thành phố của Việt Nam cũng như các tỉnh của Liên bang Nga.
Bày tỏ mong muốn lãnh đạo hai nước có thể thiết lập các đường bay thẳng từ các địa phương của Việt Nam như thành phố Đà Nẵng.
Hải Phòng đến tới thành phố Vladivostok và các khu vực khác của Nga để thúc đẩy du lịch, trao đổi thương mại.
Đồng thời mong muốn lãnh đạo hai nước có thể trở thành cầu nối về thông tin.
Để doanh nghiệp hai nước có thể tìm hiểu, mở rộng kinh doanh, tìm kiếm đối tác.